Tại Campuchia, Hội nghị hợp tác và phát triển các tỉnh biên giới Việt Nam Campuchia lần thứ 9.
Đã diễn ra dưới sự đồng chủ trì của Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Ngoại giao Phạm Bình Minh.
Và Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Nội vụ Campuchia Samdech Sokhang.
Tham dự hội nghị có nhiều quan chức đại diện cho các bộ, ngành của hai nước.
Và lãnh đạo các tỉnh giáp biên giới Việt Nam Campuchia.
Trong thời gian diễn ra hội nghị, các bộ ngành và các địa phương biên giới hai nước.
Cũng đã có các cuộc tiếp xúc trao đổi riêng, thảo luận các biện pháp hợp tác cụ thể.
Nhằm triển khai hiệu quả các thỏa thuận của hội nghị.
Kết thúc hội nghị, hai bên đã ra thông cáo chung.